phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố sóc trăng
Sát điều tra công an thành phố Sóc Trăng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xác định Huỳnh Tuấn Đạt là đối tượng thực hiện hành vi trên.
Qua làm việc, Đạt khai nhận có mua điện thoại cũ từ một cửa hàng bán điện thoại di động.
Có nhiều hình ảnh khỏa thân của một phụ nữ được lưu trữ trên Google Drive.
Nên đã lưu về máy, xử lý làm mờ ảnh và đăng lên trang Facebook cá nhân.
Thưa quý vị, mỗi trường hợp mang thai hộ, người có nhu cầu phải chi trả cho các đối tượng.
Từ 800 triệu đồng đến 1,2 tỷ đồng.
Đây là thông tin trong chuyên án do Công an huyện Sóc Sơn, Hà Nội đấu tranh triệt phá.
Ổ nhóm tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Đứng ra điều hành hoạt động của ổ nhóm này là đối tượng Triệu Thị Kim Thảo.
Sinh năm 1991, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Và Phạm Quốc Tuấn sinh năm 1990, trú tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Trên mạng xã hội, công an huyện Sóc Sơn phát hiện một trường hợp phụ nữ.
Sinh năm 2005 đang làm thủ tục để mang thai hộ nhằm hưởng lợi 300 triệu đồng.
Trong một đường dây có tổ chức cho người mang thai hộ.
Tiến hành điều tra, các trinh sát phát hiện người phụ nữ này cùng 6 phụ nữ khác.
Đang thực hiện hành vi mang thai hộ để hưởng lợi từ 300 đến 350 triệu đồng.
Và cùng ở tại một ngôi nhà thuộc phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Tiến hành khám xét ngôi nhà, cơ quan công an phát hiện Triệu Thị Kim Thảo.
Và Phạm Quốc Tuấn đang tổ chức chăm nuôi 7 người phụ nữ trong ngôi nhà này.
Trong đó có 3 người đang mang bầu, một người cấy phôi thai.
Khi có khách có nhu cầu tới tìm gặp thì em sẽ thỏa thuận giá cả là từ 800 cho tới 1 tỷ.
Sau đó thì em sẽ đưa mẹ bầu lên viện để thăm khám.
Sau đó thì bác sĩ sẽ đưa ra phác đồ điều trị.
Tới ngày đổi mẫu tinh trùng thì bên em sẽ lấy mẫu và đổi cháo ở trong bệnh viện.
Sau đó các mẹ bầu được mình chăm sóc như thế nào?
Em sẽ lo ăn ở cho các mẹ bầu.
Hết mọi thứ, tiền viện phí em cũng sẽ là người chi trả.
Mẹ bầu sẽ nhận về từ 300 tới 350 triệu.
Em thuê mẹ bầu ở đâu? Mình sẽ tìm.
Tin trên mạng xã hội.
Dạ, em có nhiệm vụ là đưa đón các bạn mẹ bầu đến bệnh viện.
Và đã tìm các chậm hờ để làm thủ tục cho bệnh viện.
Giá mỗi người trồng hờ thì thế nào?
Triệu đồng ạ.
Đầu em chưa nhận thức được, nhưng mà khi mà đến cơ quan công an thì được các cán bộ giải thích.
Việc đấy là sai trái và vi phạm pháp luật, bây giờ em đã nhận thức được.
Nhận thấy nhiều gia đình hiếm muộn có nhu cầu thuê người mang thai hộ.
Thảo đã thuê một căn nhà làm địa điểm tổ chức nuôi, chăm sóc những người mang thai hộ.
Khi có khách hàng liên hệ, Tuấn và Thảo thỏa thuận giá từ 800 đến 1,2 tỷ đồng mỗi ca mang thai hộ.
Đối với mỗi trường hợp phụ nữ mang thai hộ, Thảo chi trả cho họ từ 300 đến 350 triệu đồng.
Sau đó, mọi hoạt động được Thảo và Tuấn sắp xếp từ chăm nuôi, thăm khám.
Và làm các thủ tục tại bệnh viện để hợp thức hóa cho hoạt động.

Quy trình làm việc thì Thảo tổ chức cho các mẹ bầu đến những bệnh viện.
Có những cái thủ tục nó còn chưa đầy đủ, thiếu sót để kiểm tra khám xét.
Sau đấy thì thuê mượn những cái đối tượng là trong cái diện đóng vai làm chồng giả của các mẹ bầu.
Khi đến bệnh viện thăm khám thì sẽ lấy lý do là mang thai hộ vì cái hiếm muộn của mình.
Sau đấy thì làm các thủ tục đăng ký khám cần thiết.
Trong quá trình để lấy mẫu trứng và mẫu tinh trùng.
Các đối tượng lợi dụng cái sơ hở đấy để đánh tráo mẫu tinh trùng của khách hàng.
Xong đấy là làm những cái thủ tục mang thai hộ cần thiết tiếp theo.
Khi mà đã chuyển phôi thành công vào những mẹ bầu.
Đối tượng Thảo sẽ tổ chức cho các mẹ bầu đưa các mẹ bầu về cái địa chỉ nơi ở của mình.
Để chăm sóc, nuôi dưỡng, quản lý các mẹ bầu đến.
Mang thai xong sinh đẻ thành công, bàn giao con cho khách hàng.
Kết thúc cái quy trình làm việc của cái công việc mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Hiện nay, dịch vụ mang thai hộ đang phát triển tràn lan trên mạng xã hội.
Thậm chí có những cò mồi còn sẵn sàng đưa người xuyên quốc gia để mang thai hộ.
Hành vi của các đối tượng tổ chức tìm người mang thai hộ với mục đích thương mại.
Có dấu hiệu phạm tội tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Quy định tại Điều 187 Bộ Luật Hình sự 2015.
Theo đó thì hành vi này sẽ bị phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng.
Phạt cảnh cáo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa mở phiên tòa xét xử vụ án giết người.
Đối với hai vợ chồng Trương Đình Nhạt và Nguyễn Thị Thủy.
Trú tại xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa.
Theo cáo trạng, vào ngày 17 tháng 2 năm 2023.
Shipper Lâm Anh Đạt, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nhà Trương Đình Nhạt để giao đơn hàng là hai cây hoa đỗ quyên trị giá 230.000 đồng.
Tuy nhiên Nhạt không nhận hàng nên anh Đạt đề nghị trả phí vận chuyển là 30.000 đồng.
Lời qua tiếng lại, Nhạt đã đấm đá liên tục và dùng bình hoa đập vào đầu anh Đạt.
Lúc này, vợ của Nhạt là Nguyễn Thị Thủy không những không can ngăn.
Mà còn dùng tuyếp sắt, ghế inox đánh anh Đạt.
Qua giám định thương tật, anh Đạt bị gãy hai tay, tổn hại sức khỏe 24%.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Đình Nhạt 9 năm tù giam.
Nguyễn Thị Thủy 3 năm tù giam.
Còn tại tỉnh An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 4 đối tượng.
Nguyễn Văn Đại, Nguyễn Ngọc Đạt, Nguyễn Quốc Vương và Nguyễn Văn Giàu.
Cùng trú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 3 tháng 2, Đại, Đạt, Vương và Dầu.
Điều khiển xe mô tô chở nhau từ thành phố Châu Đốc đến thị xã Tịnh Biên tìm tài sản để cướp.
Khi đến khu vực khóm Phú Hiệp, phường An Phú, thị xã Tịnh Biên.
Các đối tượng phát hiện Thạch Bảo Anh điều khiển xe máy chở theo Nguyễn Đặng Kim Anh.
Vương đã điều khiển xe mô tô chở dầu vượt lên đạp xe Bảo Anh.
Khiến người và xe ngã ra đường. Các đối tượng dàn cảnh đánh ghen.
Rồi lấy dao đe dọa và dùng vũ lực để cướp sợi dây chuyền vàng của Bảo Anh.
Và cướp điện thoại di động của Kim Anh rồi cả nhóm lên xe tẩu thoát.
Ngày 27 tháng 2, Đại cùng với Dầu tiếp tục đi cướp giật tài sản.
Thì bị công an huyện Châu Phú bắt quả tang.
Trước sự truy bắt của lực lượng công an, Vương đã đến công an thị xã Tịnh Biên đầu thú.
Còn Đạt bị công an thị xã Tịnh Biên bắt giữ ngay sau đó.
Thời gian qua, lực lượng công an cả nước thường xuyên phát hiện.
Xử lý hàng nghìn thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.
Trong đó nổi lên là hành vi gây dối trật tự công cộng, cướp, cướp giật tài sản.
Thực trạng này đòi hỏi phải có giải pháp nhằm nâng cao hiểu biết pháp luật.
Cho thanh thiếu niên, phản ánh tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. Qua những biến cố thì em sẽ tự mình đứng lên và cũng không để phụ lòng các chú công an, gia đình và tập thể nhà trường đã giúp đỡ em. Em muốn nhắn nhủ với cả những người đã từng vi phạm và những người chưa từng vi phạm là hãy cố gắng làm một công dân tốt, đừng dính dáng.
Đó là những tâm tư, nguyện vọng của một em học sinh đã từng vi phạm pháp luật.
Em đã nhận ra sai lầm của bản thân và đang hướng đến những điều tốt đẹp.
Với mong muốn trở thành công dân có ích cho xã hội.
Sau lần cháu vấp ngã thì cũng xuống động viên gia đình rất là nhiều.
Đến nay gọi là nhờ sự giúp đỡ của mấy bên thì cháu cũng học hành.
Gọi là cũng thi đỗ đạt và bây giờ cháu đang học nghề.
Thì thay mặt gia đình là trước mắt là cảm ơn đã quan tâm và nâng đỡ cháu.
Chứ không bỏ rơi cháu thì bây giờ cháu lại trở thành một người tốt.
Hơn 300 đại biểu dự chương trình đối thoại giữa Ban Chỉ huy Công an quận Hà Đông.
Với thanh thiếu niên có quá khứ lầm lỗi, thanh niên có nguy cơ vi phạm pháp luật.
Trên địa bàn quận Hà Đông do Công an quận Hà Đông tổ chức.
Đã cùng chia sẻ.

Đề là chủ yếu chạy theo.

Từ đó sự ảnh hưởng của liên quan vấn đề mạng xã hội đâm ra là khi các cháu tập nhiễm.
Liên quan đến vấn đề tệ nạn xã hội và các cháu không nhận thức, nhiều các cháu là.
Không rõ được cái hành vi hành động của mình, có những hành vi đã lệch chuẩn.
Theo số liệu thống kê, trong năm 2023 đến nay, Công an quận Hà Đông đã điều tra.
Xử lý hai vụ liên quan học sinh vi phạm pháp luật trên địa bàn.
Trong đó có một vụ 33 đối tượng sử dụng hung khí phóng nhanh, lạng lách, đánh võng.
Hò hét đuổi đánh nhau, gây mất an ninh trật tự trên địa bàn quốc lộ 6.
Vụ, 5 đối tượng có hành vi cướp tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Quá trình điều tra về các ổ nhóm này, đa phần.
Tự phát rủ dê đi phạm tội. Sau khi những cái vụ việc mà xảy ra thì cơ quan công an cũng thấy đây là một cái hiện tượng mà cũng là một cái hồi chuông cảnh báo cho các gia đình trong cái việc quản lý con em mình.

Công cộng cướp tài sản đấy, đối với các cái lứa tuổi vị thành niên.
Song song với công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Công an quận Hà Đông đang tiếp tục theo dõi, nắm tình hình.
Phân loại các thanh thiếu niên từng vi phạm và nhận diện những loại hình vi phạm mới.
Để có kế hoạch ngăn chặn ngay từ sớm từ xa.
Bên cạnh đó, để phòng ngừa tình trạng tội phạm trẻ hóa.
Giáo dục gia đình vẫn là yếu tố quan trọng nhất.
Đây chính là nơi kịp thời phát hiện.
Chấn chỉnh những lệch lạc, sai trái của con em mình.
Để các con có lối sống lành mạnh.
Nhằm triển khai quyết liệt đồng bộ các giải pháp trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn toàn tỉnh, Công an tỉnh Hà Nam đã và đang tăng cường lực lượng phương tiện.
Ra quân tuần tra kiểm soát, tập trung xử lý các hành vi vi phạm.
Theo đó, các tổ công tác tăng cường tuần tra kiểm soát 24 trên 24 giờ.
Khép kín các địa bàn, nhất là trong các khung giờ cao điểm đêm tối.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, quyết liệt xử lý nghiêm các vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.
Vi phạm về tốc độ, cơi nới thành thùng, chở quá khổ quá tải.
Trật tự an toàn giao thông, đồng thời chủ động nắm chắc tình hình, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm về hình sự ma túy, các đối tượng buôn bán vận chuyển hàng lậu, hàng cấm và các hành vi vi phạm pháp luật khác trên các tuyến giao thông.
Trong 3 ngày đầu ra quân, các tổ công tác của Công an tỉnh Hà Nam đã kiểm tra.
Trên 600 lượt người và phương tiện, kịp thời phát hiện lập biên bản 9 trường hợp vi phạm.
Trong đó 8 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Một đối tượng điều khiển xe mô tô không đội mũ bảo hiểm, không có giấy phép lái xe.
Biển số xe không đúng với chứng nhận đăng ký xe, thu giữ một số giấy tờ.
Nghi liên quan đến hoạt động tín dụng đen, bàn giao cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa xảy ra vụ cháy nhà dân vào đêm qua tại tỉnh Phú Thọ, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sử dụng các thiết bị chuyên dụng để phá cửa cuốn.
Đưa người đàn ông đang bất tỉnh trong ngôi nhà bị cháy ra ngoài đi cấp cứu.
Đêm qua, Trung tâm Chỉ huy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ nhận được tin báo cháy nhà dân.
Tại khu Tân Sơn, thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao.
Hai xe chữa cháy cùng 12 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng tới hiện trường.
Đám cháy xảy ra tại tầng 1 của căn nhà 2 tầng kinh doanh đồ điện tử gia dụng.
Trong khi đó cửa cuốn không thể mở được.
Xác định chủ hộ mắc kẹt trong nhà nên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã sử dụng các thiết bị chuyên dụng phá cửa cuốn để tiếp cận.
Sau khi vào được bên trong, phát hiện nạn nhân bất tỉnh đã đưa ra ngoài.
Bàn giao cho lực lượng y tế để sơ cấp cứu.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn sau đó, không để cháy lan sang các khu vực xung quanh.
Theo công an tỉnh Phú Thọ, sau khi được sơ cấp cứu kịp thời thì.
Nạn nhân đã nhanh chóng hồi phục.
Nguyên nhân của vụ cháy và thiệt hại về tài sản đang được thống kê làm rõ.
Liên quan đến vụ lật thuyền làm 4 người mất tích trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên.
Các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh cho biết vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Theo ghi nhận, đến khoảng 18 giờ ngày hôm qua, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hai nạn nhân là.
Chị Nguyễn Thị Mơ trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị và bà Dương Thị Cường trú tại thôn Cẩm Liên, xã Cẩm La.
Hai nạn nhân là chị em ruột chưa được tìm thấy là chị Nguyễn Thị Hương và chị Nguyễn Thị Nghĩa.
Cùng trú tại thôn Đình 1, xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên.
Hiện các lực lượng vẫn tiếp tục chia ca chia tổ để tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Trước đó vào khoảng 5 giờ ngày 25 tháng 4, trên luồng sông Tranh xảy ra vụ tai nạn làm đắm thuyền nan.
Trên phương tiện có 6 người, trong đó có chủ thuyền và một người nữa bơi được vào bờ thoát nạn, 4 người khác mất tích.